Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết những cơ sở giáo dục thuộc vùng dịch cấp độ 1.
Có thể tổ chức dạy học hai buổi trên một ngày hoặc là bán trú từ ngày 14 tháng 2.
Cho tất cả các khối theo nhu cầu của học sinh và phụ huynh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết, những cơ sở giáo dục thuộc vùng dịch cấp độ 1.
Có thể tổ chức dạy học hai buổi mỗi ngày hoặc bán trú từ ngày 14 tháng 2.
Cho tất cả các khối theo nhu cầu của học sinh và phụ huynh.
Đối với các học sinh đi học trực tiếp, giáo viên tổ chức hướng dẫn các hoạt động học tập theo nhóm.
Có giải pháp củng cố bồi dưỡng kiến thức đối với những học sinh chưa học trực tuyến.
Hoặc có học trực tuyến nhưng không đạt được yêu cầu về phẩm chất năng lực.
Đối với các học sinh chưa đi học trực tiếp sẽ tiếp tục học từ xa.
Hoàn thành các nhiệm vụ học tập theo hướng dẫn của giáo viên.
Những cơ sở giáo dục thuộc vùng dịch cấp độ 1 có thể tổ chức dạy học hai buổi mỗi ngày.
Hoặc bán trú từ ngày 14 tháng 2 cho tất cả các khối theo nhu cầu của học sinh và phụ huynh.
Từ ngày 21 tháng 2, các trường tiểu học sẽ thực hiện giảng dạy chương trình tuần 20 của năm học.
Việc kiểm tra định kỳ dành cho học sinh khối 1, khối 2 sẽ được thực hiện vào tuần thứ 21.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tp hcm đã có văn bản cho phép học sinh tiểu học đi học lại từ ngày.